Nhằm hạn chế không để xảy ra những sự cố đáng tiếc liên quan đến xe đưa rước học sinh.
Mới đây, ngành chức năng tại tp hcm đã triển khai chấn chỉnh và siết lại các quy định an toàn đối với phương tiện này.
Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp chặt chẽ với Thanh tra Giao thông thành phố, tập trung tăng cường công tác kiểm tra.
Kiểm soát với nhiều nội dung đối với phương tiện đưa rước học sinh như giấy phép kinh doanh, giấy phép lái xe.
Đăng ký xe, giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Hệ thống bình chữa cháy, ghế ngồi và cửa đóng mở phải đúng kỹ thuật. Phải có sự kết hợp với nhà trường, với giáo viên, với những bảo mẫu mà để đưa đón bé. Thứ hai nữa là tài xế nữa, là ba thành phần đó phải kết hợp với nhau. Trong quá trình kiểm tra từ nay đến.
Vấn đề là xe đưa đón học sinh làm sao đảm bảo cho quá trình vận chuyển trên đường đảm bảo an toàn đến nơi đến chốn và không để trường hợp đáng tiếc nào xảy ra như Đồng Nai và Bình Dương. Qua kiểm tra 25 trường học, với gần 70 phương tiện đưa đón học sinh có trợ giá và không trợ giá trên toàn địa bàn thành phố.
Thanh tra giao thông đã phát hiện, xử lý 3 trường hợp vi phạm quy định khi bình chữa cháy hết hạn sử dụng.
Thời gian tới, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục phối hợp để ra soát, kiểm tra các xe đưa đón học sinh.
Đặc biệt là chú trọng công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức, trách nhiệm cho tài xế và cả chính nhà trường.
Học sinh đó mình đưa rước hàng ngày như là cái cuộc sống của mình phải chăm sóc mấy em mà mình đưa rước tận nhà mà đưa cũng về tận chỗ.
Những vụ việc như xe đưa đón bị cháy, học sinh bị rớt khỏi xe khi đang lưu thông xảy ra gần đây.
Gây tâm lý bất an cho nhiều người.
Do đó, công tác kiểm tra an toàn đối với phương tiện đưa rước học sinh cần được tiếp tục thực hiện thường xuyên hơn.